Đến thời điểm này, hệ thống điện nước và thông tin liên lạc vẫn chưa được kết nối.
Tại nhiều khu vực nội thành và các huyện ở Quảng Ngãi.
Đặc biệt là hệ thống nước sạch điều trị bệnh cho bệnh nhân tại các cơ sở y tế.
Vì thế, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã hỗ trợ tiếp nước cho bệnh viện, cơ sở điều trị tại địa phương này.
Cơn bão số 9 đi qua đã làm tan hoang nhiều bệnh viện trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Mất điện, mất nước sinh hoạt, bệnh nhân trong các bệnh viện gặp vô vàn khó khăn.
Khi số lượng lưu trú đông nhưng không có nước sinh hoạt.
Ảnh hưởng đến công tác chăm sóc và điều trị cho người bệnh. Không, không có nước là chịu hoạt động không được cái. Đi đâu cũng không có nước uống. Rồi cái nước căng tin cũng không có nước uống. Nước không có mà chứ mì rồi cũng không có. Hai bể nước này hết sạch nước, không có phục vụ cho nhân dân trong khi cấp cứu và bệnh nhân.
Đến thời điểm hiện tại, nhiều khu vực trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi vẫn chưa có nước sạch phục vụ sinh hoạt.
Trong khi đó, lượng nước trữ tại các cơ sở dịch vụ, dân sinh đã hết sau nhiều ngày tê liệt vì siêu bão.
Không có nước sinh hoạt, nhiều bệnh viện trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi phải liên hệ đến nhiều nơi để được hỗ trợ.
Công an tỉnh Quảng Ngãi điều động 150 chiến sĩ cùng 3 xe phòng cháy chữa cháy liên tục tiếp ứng nước cho hai bệnh viện tuyến tỉnh.
Và 5 bệnh viện cơ sở y tế tuyến huyện.
Phục vụ cho bệnh nhân đang điều trị và các nhân viên y tế.
Sau cơn bão số 9 thì Bệnh viện Đa khoa Sơn Tịnh cấp điện, cấp nước.
Do đó tình trạng thiếu nước cho bệnh nhân sinh hoạt.
Thứ hai nữa là thiếu nước cho nhân viên phục vụ cho bệnh nhân.
Do đó sáng nay là nhờ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đến cấp nước cho bệnh viện.
Bệnh viện xin ghi nhận và cảm ơn.
Và tôi cũng đại diện cho bà con này, bà con rất hoan nghênh sự giúp đỡ của công an cho bệnh viện.
Những việc làm.
Thiết thực này đã kịp thời hỗ trợ nước sinh hoạt cho bệnh nhân.
Từ đó lan tỏa những hình ảnh đẹp về vai trò sung kích.
Tính tiên phong của những người lính cứu hỏa công an tỉnh Quảng Ngãi.